Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lào Cai do Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri tại xã Trung Trải, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Tại buổi tiếp xúc, các cử tri đã đưa ra các ý kiến như nhanh chóng đầu tư xây dựng trường phổ thông.
Dân tộc bán chú trung học cơ sở Trung Trải để bảo đảm cơ sở vật chất xây dựng trường chuẩn quốc gia.
Bổ sung kinh phí xây dựng các tuyến đường nông thôn mới trên địa bàn để người dân đi lại thuận tiện hơn.
Một số hộ nghèo bị sai tên nên chưa được hỗ trợ tiền chi trả do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Đề nghị duy trì các lớp học mầm non ngay tại thôn bản.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ thay mặt đoàn giải thích một số vướng mắc.
Thuộc thẩm quyền cho người dân, đồng thời ghi nhận những ý kiến đóng góp thuộc thẩm quyền của Trung ương.
Để gửi tới các cơ quan chức năng xem xét giải quyết.